Được biết, trong thời gian 21 ngày kể từ ngày có quyết định phong tỏa cách ly y tế, ba thôn này không phát sinh mới trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 tại cộng đồng. Toàn bộ người dân đã.

đã tích cực huy động lực lượng tối đa cũng như là tăng cường lực lượng
của phòng chống thông trên thành phố xuống để mà tuần tra lưu động
qua đó phát hiện nhiều trường hợp là đóng chạy khách không đúng nơi quy định
thì qua đó thì đã xử phạt đại sế cũng như nhà xe
người cơ quan chống thông cũng khuyến cáo người dân là

Thì qua đó thì đã xử phạt tài xế cũng như nhà xe. Thì cơ quan cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo người dân là nếu mà từ những địa phương khác có nhu cầu về thành phố Đà Nẵng thì nên thành khẩn đến khai báo tại các chốt kiểm dịch.
Để được sự hướng dẫn ưu việt nhất của ngành y tế cũng như các cơ quan chức năng. 21.
Ngày trôi qua, Đà Nẵng không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Cuộc sống của người dân bước vào trạng thái bình thường mới.
Khi các hoạt động thiết yếu được mở cửa trở lại.
Quan điểm của thành phố là nới lỏng bên trong, kiểm soát chặt chẽ bên ngoài.
Tuy nhiên không cực đoan ngăn sông cấm chợ.
Vậy nên người dân các tỉnh thành khác có nhu cầu vào Đà Nẵng.
Cần phải thực hiện nghiêm theo quy định phòng chống dịch Covid-19 tại địa phương.
Tối qua, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng có văn bản về việc cho phép.
Một số hoạt động được mở cửa trở lại.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đề nghị người dân.
Tiếp tục hạn chế ra khỏi nhà khi không cần thiết, thực hiện nghiêm quy định 5K.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày hôm nay, một số hoạt động dịch vụ đã tạm dừng trước đây.
Được phép hoạt động trở lại, cụ thể như sau.
Các nhà hàng, cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được bán và phục vụ khách tại chỗ.
Các cơ sở này được phục vụ tối đa không quá 50% công suất của nhà hàng quán ăn.
Và phục vụ tại chỗ không quá 21 giờ hàng ngày.
Chủ nhà hàng, quán ăn và người làm việc tại những nơi này được xét nghiệm virus sars cov hai.
Theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố.
Các cơ sở phải ký cam kết với chính quyền địa phương về thực hiện đúng các quy định.
Khuyên cáo về phòng chống dịch COVID mười chín của các cơ quan có thẩm quyền.
Đà Nẵng khuyến khích các nhà hàng quán ăn dùng ứng dụng khai báo y tế điện tử.
Sử dụng thiết bị để quét QR code khai báo y tế.
Còn vào chiều qua, tại gia đình ông Lê Văn Đệ và bà Nguyễn Thị Đào.
Xóm 8 thôn Tráng Liệt, xã Thanh Sơn, Ủy ban nhân dân huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đã tiếp nhận 4,5 tỷ đồng, bao gồm 500 triệu đồng tiền mặt và 4.000 tấn xi măng.
Quy đổi theo giá thị trường vật liệu xây dựng khoảng 4 tỷ đồng của gia đình.
Ủng hộ huyện và xã để mua vaccine phòng chống covid mười chín tại xã.
Số tiền này là tiền tích góp của hai ông bà trong nhiều năm và sự ủng hộ của các người con trong gia đình.
Ông Lê Văn Đệ là thương binh từng tham gia kháng chiến chống Mỹ.
Sau khi về nghỉ hưu tại quê hương, ông thường xuyên vận động các con cháu trong gia đình.
Ủng hộ các chương trình như làm đường giao thông nông thôn, xây dựng nông thôn mới.
Tu bổ và tôn tạo đình chùa trong xã.
Theo tâm nguyện của gia đình, số tiền ủng hộ và số tiền bán 4.000 tấn xi măng.
Được dùng để mua vaccine tiêm phòng COVID-19 cho toàn bộ người dân của xã Thanh Sơn với khoảng 5.000 người. Vợ chồng tôi cũng muốn có một ít nhiều tiền để dưỡng già, chúng tôi cũng muốn tặng cho địa phương để thêm kinh tế.
Vaccine cho những người nghèo. Chúng tôi đánh giá rất cao cái việc ủng hộ, tài trợ cái việc tiêm phòng vaccine phòng chống Covid của gia đình bác Đệ, và chúng tôi trong thời gian tới chúng tôi sẽ nhân rộng cái điển hình trên địa bàn toàn xã Thanh Sơn nói riêng và huyện Thanh Hà nói chung.
Chúng tôi cũng như huyện ủy, hội đồng dân, ủy ban huyện Thanh Hà cũng như Đảng ủy, Ủy ban dân xã Anh Sơn.
Sẽ phối kết hợp để bán cái xi măng để nhanh nhất với thời gian nhanh nhất để tạo điều kiện để thu lại cái kinh phí.
Để mà nhập vào cái quỹ phòng chống vaccine cho xã Thanh Sơn.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân huyện đã trao tặng giấy khen của huyện cho gia đình ông Lê Văn Đệ.
Và bà Nguyễn Thị Đào vì đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong phong trào ủng hộ quỹ phòng chống dịch COVID-19 tại xã Thanh Sơn, huyện Thanh Hà.
Một số tin tức an ninh trật tự.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa thu giữ 42.000 viên thuốc màu hồng, một bánh nghi heroin.
Ba điện thoại di động, một xe ô tô nhãn hiệu Ford Everest biển kiểm soát 36A.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan trong chuyên án phá đường dây chuyên vận chuyển mua bán trái phép ma túy.
Lớn từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Hai đối tượng bị bắt gồm Len Văn Thành sinh năm 1964 và Vi Thị Thu sinh năm 1981 cùng trú tại huyện Mường Lát.
Trước đó tại một nhà nghỉ trên địa bàn huyện Ngọc Lặc, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã ập vào bắt quả tang Thành và Thu cùng tăng vật.
Khám xét nơi ở của Thành, lực lượng công an thu giữ thêm 23 cục chất dẻo màu nâu.
Nghi là thuốc phiện và 810 triệu đồng tiền mặt.
Hai đối tượng khai số hàng trên là hồng phiến, heroin và thuốc phiện.
Len Văn Thành chính là đối tượng cầm đầu đường dây.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án với nhóm đối tượng đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề lớn nhất từ trước đến nay, được tổ chức khá tinh vi.
Và diễn ra trên địa bàn các huyện, thị xã, thành phố, gồm nhiều đối tượng móc nối với nhau.
Số lượng con bạc nhiều, lượng tiền giao dịch lớn.
Trung bình mỗi ngày thì số tiền sử dụng cho việc đánh bạc trên dưới 500 triệu đồng.
Công an Quảng Bình đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ của các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Và công an thị xã Ba Đồn, công an huyện Bố Trạch, công an huyện Quảng Ninh.
Chia thành 12 tổ công tác đấu tranh triệt xóa.
Lực lượng công an đã triệu tập Võ Thị Thùy Giang, trú tại thành phố Đồng Hới.
Châu Ngọc Sơn, chú tại huyện Bố Trạch và Nguyễn Trung Pháp, chú tại huyện Quảng Ninh.
Và các thư ký đề khác.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
tại cơ quan điều tra các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình

Nhiều phương thức, thủ đoạn nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, lực lượng công an Quảng Bình đã và đang kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm nói chung.
Và tội phạm lô đề cờ bạc nói riêng, đặc biệt là các đối tượng sử dụng công nghệ cao để phạm tội.
Qua đây nhằm đẩy mạnh công tác phòng ngừa, tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân.
Tiếp tục răn đe, trấn áp tội phạm, xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại